Có tiếp nhận thông tin phản ánh về việc bà Tê có giỏi tại cơ sở bánh mì chảo của Điện Quán, chi nhánh Thái Bình. Trước sự cố này, cơ sở bánh mì chảo của Điện Quán tại thành phố Thái Bình.
Tỉnh Thái Bình đã có thông báo tạm dừng hoạt động. Theo thông tin nội dung video đăng tải trên mạng xã hội ngày 8 tháng 5, quán bánh mì chảo cột điện quán Thái Bình đã xảy ra sự cố khi đang chuẩn bị dùng bữa với pate.
Thực khách hoàng hồn phát hiện trong chảo đồ ăn lúc nhúc giòi còn đang ngọ nguậy.
Thế vậy thực khách hoàng hồn rời đi, từ chối tiếp tục dùng bữa dù nhân viên ngỏ ý đổi đồ mới.
Liên quan sự việc này, ngày 8 tháng 5 trên fanpage Cột Điện Quán Thái Bình, chuỗi cửa hàng bánh mì chảo Cột Điện Quán khẳng định.
Đã có hướng dẫn và yêu cầu về việc đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm cũng như chất lượng đồ ăn đồ uống.
Nhưng cơ sở Thái Bình đã không tuân thủ các nội quy, yêu cầu nên dẫn tới việc gây ra hậu quả nghiêm trọng, làm ảnh hưởng tới khách hàng.
Về sự cố trên, phía hệ thống xin nhận trách nhiệm và gửi lời xin lỗi đến ba vị khách hàng gặp phải trải nghiệm không tốt về quán cũng như tất cả các khách hàng khác.
Theo đại diện hệ thống bánh mì chảo cột điện quán, sai sót này không chỉ là lỗi từ phía cơ sở mà còn là lỗi của cả hệ thống, chưa giám sát chặt chẽ chất lượng trong hệ thống cơ sở của quán ở tỉnh Thái Bình.
Theo lý giải của hệ thống bánh mì chảo của điện quán, miếng pate bị hỏng là do cơ sở không quản lý sát sao.
Pate mà quán sử dụng là loại đóng khuôn được cấp đông, chỉ khi sử dụng mới lấy từ tủ cấp đông ra cắt và rán.
Loại pate quán sử dụng cũng được nhập từ trên tổng hệ thống bánh mì chảo được sản xuất theo quy trình nghiêm ngặt, được kiểm định.
Tuy nhiên, lỗi sai là do công tác quản lý nhân viên, quản lý quán chưa tốt để xảy ra sự việc trên.
Cũng theo đại diện cơ sở, hiện nay cửa hàng đang tiến hành rà soát và cho làm vệ sinh, khử trùng sạch sẽ khu bếp ăn cũng như đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đồng thời cơ sở này thông báo tạm dừng hoạt động từ ngày 8 tháng 5 cho đến ngày 12 tháng 5 để tổng vệ sinh lại cửa hàng.
Ghi nhận của phóng viên sáng 9 tháng 5, cửa hàng bánh mì chảo cột điện quán cơ sở Thái Bình ở V Plaza Lý Bôn, thành phố Thái Bình đã treo biển thông báo tạm dừng hoạt động.
Phía hệ thống cột điện quán cho biết, cơ sở tạm dừng để khắc phục và sẽ hoạt động trở lại khi cán bộ giám sát của chuỗi tới thanh tra, xác nhận đủ điều kiện hoạt động.
Liên quan sự việc trên, phía Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm Thái Bình cho biết, đơn vị đang cử cán bộ đi điều tra, xác minh cụ thể trước khi có hình thức xử lý.
Thưa quý vị, rạng sáng ngày 9 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ 3 đối tượng liên quan đến vụ loạn đả trên đường Nguyễn Tất Thành, phường Xuân Hà, quận Thanh Khê, Đà Nẵng, xảy ra vào tối ngày 7 tháng 5, khiến một thanh niên 19 tuổi thiệt mạng.
Trước đó khoảng 21 h 30 phút ngày 7 tháng 5, có hai nhóm thanh niên dùng hung khí ẩu đả trên đường Nguyễn Tất Thành, Đà Nẵng. Vụ loạn đả khiến một thanh niên tử vong tại hiện trường.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Đà Nẵng nhanh chóng có mặt, phối hợp với Công an quận Thanh Khê, tổ chức khám nghiệm hiện trường, xác định nạn nhân tử vong là Phan Thành Đạt, sinh năm 2005, trú phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê.
Tiến hành truy xét, đến 5 giờ 30 phút sáng nay ngày 9 tháng 5, lực lượng cảnh sát hình sự Công an Đà Nẵng phối hợp với Công an thành phố Long Khánh, Đồng Nai đã tiến hành bắt giữ đối với Lê Vũ Hoàng Tươi, sinh năm 1995, trú xã Bình An, huyện Thăng Bình, Quảng Nam; Trần Văn Sinh, sinh năm 2001, trú thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình và Huỳnh Văn Minh Nhật, sinh năm 1995, trú phường Điện Nam Trung, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, là các đối tượng liên quan đến vụ ẩu đả làm tử vong Phan Thành Đạt.
Theo điều tra ban đầu, trước đó Tươi và một số đối tượng có mâu thuẫn với nhóm của Đạt nên đã tìm kiếm đối phương để ẩu đả. Sau khi Đạt tử vong, Tươi cùng Sinh và Nhật lập tức bỏ trốn vào Đồng Nai và thuê nhà nghỉ tại phường Xuân Thành, thành phố Long Khánh.
Nhưng với sự truy xét quyết liệt, lực lượng cảnh sát hình sự công an Đà Nẵng đã nhanh chóng xác định lai lịch, tung tích nhóm đối tượng này và tiến hành bắt giữ.
Ngoài ba đối tượng nêu trên, Công an Đà Nẵng đã xác định rõ danh tính số đối tượng còn lại tham gia vào vụ việc và đang tiếp tục truy bắt.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an Đà Nẵng yêu cầu các đối tượng có liên quan đến vụ việc nhanh chóng trình diện để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam cho biết vừa thi hành các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Trần Văn Duy, 33 tuổi.
Chú phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức để chiếm đoạt tài sản. Để có tiền trả nợ, Duy thuê xe ô tô, sau đó làm giả giấy tờ rồi mang đi cầm cố.
Trước đó, sáng ngày 12 tháng 4, Công an thị xã Điện Bàn tiếp nhận thông tin trình báo của người dân về việc phát hiện một đối tượng có dấu hiệu nghi vấn làm giả giấy tờ đăng ký xe để chiếm đoạt tài sản.
Công an thị xã Điện Bàn đã nhanh chóng sử dụng các biện pháp nghiệp vụ, giả soát, thu thập tài liệu chứng cứ liên quan để khẩn cấp bắt đối tượng có hành vi phạm tội.
Đến chiều cùng ngày, lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ Trần Văn Duy khi đối tượng đang giao dịch cầm cố xe ô tô mang biển kiểm soát 43A 650XX với số tiền 500 triệu đồng tại tiệm cầm đồ thuộc phường Điện Ngọc, thị xã Điện Bàn.
Tại cơ quan công an, Duy khai nhận do nợ nần nên đã đến tiệm dịch vụ cho thuê xe ô tô để thuê xe, sau đó làm giả giấy tờ đăng ký xe đứng tên của mình rồi đem đi cầm cố lấy tiền trả nợ.
Với thủ đoạn trên, Duy đã thuê 6 xe ô tô và mang đi cầm cố lấy tiền trả nợ.
Được biết, tháng 2 năm 2024, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam mở phiên xét xử sơ thẩm và tuyên phạt 10 năm tù đối với Huỳnh Ngọc Trọng, 35 tuổi, trú thị trấn Trà My, huyện Bắc Trà My, Quảng Nam.
Về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng con dấu, tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo nội dung cáo trạng, trong thời gian sinh sống tại huyện Núi Thành, Trọng nhiều lần thuê xe ô tô mang biển kiểm soát 92A300XX của anh TQT, chú xã Tam Anh Bắc, huyện Núi Thành, nên lưu lại đặc điểm số khung số máy của xe.
Năm 2023, Trọng lên mạng xã hội nhờ người làm giả giấy tờ xe, đứng tên chủ sở hữu xe là DTH, vợ của Trọng.
Sau đó Trọng liên hệ với anh TQT để thuê xe ô tô mang biển kiểm soát 92A 300XX.
Ngay khi nhận xe, Trọng liên hệ anh DTV, sinh năm 1991, chú thị trấn Trà My, chủ tiệm cầm đồ để cầm cố phương tiện và nhận số tiền 400 triệu đồng.
Thời gian sau, anh V nhờ người kiểm tra thì phát hiện giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô đứng tên chủ sở hữu khác và xe đang thế chấp ngân hàng chứ không phải đứng tên DTH.
Nên anh V yêu cầu Trọng chuyển trả lại tiền cầm cố, đồng thời trình báo sự việc cho công an huyện Bắc Trà My.
Làm việc với cơ quan công an, Trọng khai nhận ngoài việc làm giả giấy chứng nhận.
Đăng ký xe ô tô trên, Trọng còn đặt làm giả ba giấy tờ khác gồm: một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, một giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô đứng tên Huỳnh Ngọc Trọng.
Và một giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô đứng tên chủ xe là công ty trách nhiệm hữu hạn HMM.
Với số giấy tờ giả này, Huỳnh Ngọc Trọng đã chiếm đoạt xe ô tô trị giá 500 triệu đồng của anh TQT, chiếm đoạt của anh NDD số tiền 150 triệu đồng.
Ngày 8 tháng 5, Công an quận Đống Đa, Hà Nội cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 đối tượng về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Bà LBL dính vào nợ nần vì ôm lô đề và bị chủ nợ thuê nhóm người kiểu thương binh đến nhà cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra, bà LBL sinh năm 1961 ở phường Trung Liệt, quận Đống Đa, nợ của Trần Thị Xuân Huyền 3,08 tỷ và trả được 100 triệu đồng.
Trong số nợ trên, bà L vay Huyền 2,75 tỷ.
Có sự chứng kiến của Xuân và Duyên. Giữa Huyền và bà L thỏa thuận lãi suất cho vay 3 tỷ đồng là 10 triệu đồng một ngày.
Nhưng sau đó bà L thông báo không có khả năng chi trả tiền gốc, lãi nên Huyền ủy quyền và gọi nhóm Đỗ Văn Đường đến gây sức ép buộc bà phải trả nợ.
Khoảng 11 h 20 phút ngày 22 tháng 3, Đỗ Văn Đường cùng bốn người đàn ông tự xưng là thương binh, đỗ bốn xe ba bánh chặn cửa nhà bà L.
Nhóm của Đường xuống tầng 1 nhà bà L trải chiếu ngồi ăn uống, gây áp lực buộc trả tiền.
Còn Duyên liên tục chửi bới dọa dẫm nhằm giúp Huyền thu được tiền nợ.
Hoảng sợ, bà L đến cơ quan công an trình báo.
Khai báo với cơ quan công an, bà L cho biết số tiền trên là do Huyền, Xuân, Duyên rủ cùng ôm lô đề.
Khi được thua sẽ chia đều. Do không có tiền nên Huyền yêu cầu bà L phải viết giấy nhận đặt cọc vay.
Tiếp theo chương trình sẽ là những tin tức mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 9 tháng 5, Ủy ban Nhân dân thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa đã có báo cáo sơ bộ về vụ cháy rừng xảy ra trên lâm phần của Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Khánh Hòa, thuộc địa bàn xã Ninh Sơn, thị xã Ninh Hòa.
Theo báo cáo trên, khoảng 22 h 30 phút ngày 7 tháng 5, một đám cháy xuất hiện ở tiểu khu 59 thuộc lâm phần của Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Khánh Hòa, xã Ninh Sơn.
Đám cháy đã nhanh chóng lan sang diện tích rừng keo trồng từ 2 đến 4 năm và mía lưu gốc, mía tái sinh của người dân.
Ngay sau khi nắm bắt thông tin, lực lượng chức năng cùng người dân địa phương đã tập trung dập lửa.
Đến khoảng 17 h ngày tám tháng 5, đám cháy tại xã Ninh Sơn cơ bản được khống chế.
Theo thống kê sơ bộ của Ủy ban nhân dân thị xã Ninh Hòa, đám cháy trên gây thiệt hại khoảng 30 hectare rừng, 45 hectare mía lưu gốc và 15 hectare keo trồng của người dân.
Hiện Ủy ban nhân dân thị xã Ninh Hòa đã cử cán bộ chuyên môn phối hợp với Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Khánh Hòa kiểm tra, làm rõ nguyên nhân gây ra vụ cháy rừng nêu trên.
Mới đây, sau buổi học chiều, các em học sinh lớp 7C trường trung học cơ sở Lang Thíp, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Gồm Dương Phạm Hải Anh, Lưu Đình Minh, Kiều Anh Phong, Phạm Xuân Hải, Nguyễn Sơn Hà đều sinh năm 2011.
Cùng nhau ra nhà học sinh Lưu Đình Minh ở thôn Nghĩa Giang, gần bờ sông Hồng chơi.
Đến khoảng 17 giờ 5 phút, năm học sinh rủ nhau xuống bãi cát ven sông Hồng chơi.
Bãi cát này thuộc địa phận thôn Nghĩa Dũng, cách nhà em Minh khoảng 150 m, cách trường trung học cơ sở Lang Thíp khoảng 500 m.
Theo lời kể của học sinh Dương Phạm Hải Anh, sự việc xảy ra trong khoảng thời gian rất nhanh, chỉ từ 17 h 5 đến 17 h 20 phút.
Khi ra đến bờ sông, Phong rủ các bạn lội sông tắm.
Ban đầu Minh và Phong lội nước dọc ven sông, ba em còn lại là Hải Anh, Hải và Hà không lội nước.
Dù chỉ cách bờ khoảng 2 mét nhưng nước rất sâu, hai em Minh và Phong lội ven bờ một lúc bất ngờ bị tụt xuống.
Khi đó Phong đã kêu cứu và Hải đã bơi ra để cứu bạn nhưng không được.
Do Minh và Phong không biết bơi nên chìm rất nhanh. Hải sợ quá bám vào mỏm đá cách mép nước khoảng 5 mét.
Còn Hải Anh và Sơn Hà chạy về gọi người đến cứu và đưa được học sinh Hải lên bờ.
Sau khoảng 10 phút, chú của Phong chỉ tìm được em Minh tử vong cách mép nước khoảng 5 mét.
Chính quyền địa phương và gia đình đang huy động lực lượng tìm kiếm.
Kiều Anh Phong.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa vừa gia hạn điều tra thêm 4 tháng.
Đối với bị can Nguyễn Thị Thanh, sinh năm 1985, ngụ tại thị trấn Kim Tân, huyện Thạch Thành.
Tạm trú ở phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa, về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Nguyễn Thị Thanh bị phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa khởi tố bị can.
Bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn tự giới thiệu mình có mối quan hệ thân quen với nhiều người.
Có thể xin việc cho những ai có nhu cầu cần việc làm, Nguyễn Thị Thanh đã lừa đảo chiếm đoạt.
Gần 2 tỷ đồng tiền đặt cọc xin việc làm của khoảng 200 người trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an còn phát hiện Nguyễn Thị Thanh Nổ có cha làm lãnh đạo ở một bộ.
Có thể chạy án và đã chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng của một người dân ở thị trấn Thiệu Hóa.
huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa, nên đã gia hạn điều tra để xử lý đối tượng trước pháp luật.
Vừa qua, thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Khoảng 19 h ngày 8 tháng 5 năm 2024, tại km 38 500 đường ct một.
Đoạn thuộc tổ dân phố Hương Đình, Tân Hương, thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô tải mang biển kiểm soát.
8D một nghìn một trăm tám mươi hai do Nguyễn Văn Cường sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Trú tại Thần Trúc, Tiên Sơn, Việt Yên, Bắc Giang, điều khiển đi hướng Thái Nguyên, Hà Nội.
Đâm va với xe mô tô mang biển kiểm soát.
N 3 2149 do ông HXN sinh năm 1964, trú tại Yên Ninh, Phú Lương, Thái Nguyên, điều khiển đi ngược chiều.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra, xe ô tô con mang biển kiểm soát.
LD 0697 do anh PVD sinh năm 1987, trú tại Đại Kim, Hoàng Mai, Hà Nội.
Điều khiển đi phía sau cùng chiều lại va chạm với xe ô tô tải mang biển kiểm soát.
Vụ tai nạn khiến ông HXN tử vong tại chỗ.
Quá trình điều tra ban đầu xác định hai lái xe ô tô không vi phạm nồng độ cồn.
Hiện công an Phổ Yên đang thụ lý điều tra, giải quyết theo quy định của pháp luật.
Những bản đúc nổi trên 9 đỉnh đồng ở Hoàng cung Huế được ghi danh di sản tư liệu khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Là niềm tự hào của Việt Nam nói chung và của tỉnh Thừa Thiên Huế nói riêng.
Góp phần tăng thêm thương hiệu di sản Huế, một điểm đến 8 di sản.
Chín đỉnh có tên gọi lần lượt là Cao đỉnh, Nhân đỉnh, Trương đỉnh, Anh đỉnh, Nghị đỉnh, Thuần đỉnh, Tuyên đỉnh, Dụ đỉnh và Huyền đỉnh.
Với tên gọi của đỉnh cũng là tên gọi miếu hiệu của từng vị vua nhà Nguyễn.
Với các án thờ trong Thế Tổ Miếu, Cao Đỉnh Miếu hiệu vua Gia Long, Nhân Đỉnh Miếu hiệu vua Minh Mạng.
Trương đỉnh miếu hiệu vua Thiệu Trị, Anh đỉnh miếu hiệu vua Tự Đức, Nghị đỉnh miếu hiệu vua Kiến Phúc.
Thuần đỉnh miếu hiệu vua Đồng Khánh, Tuyên đỉnh miếu hiệu vua Khải Định.
Riêng Dụ Đỉnh và Huyền Đỉnh thì chưa có vị vua nào được tấn tôn miếu hiệu này.
Trình độ đúc đồng tinh xảo của những người thợ thủ công ở Việt Nam với 162 họa tiết chạm khắc nhiều chủ đề khác nhau trên cửu đỉnh.
Cùng nhiều giá trị ẩn sâu phía sau đã đưa cửu đỉnh vượt ra ngoài tầm vóc của quốc gia.
Đây là nguồn tư liệu độc đáo quý hiếm, được giới nghiên cứu Việt Nam và nước ngoài rất quan tâm.
Bởi nó mang giá trị nội dung về lịch sử, văn hóa, giáo dục, địa lý, phong thủy, y dược, nghệ thuật, thư pháp.
Đặc biệt là đề cao thân phận của người phụ nữ dưới chế độ phong kiến mà hình ảnh kênh Vĩnh Tế trên cao đỉnh là một minh chứng rõ nét.
Với những giá trị tiêu biểu, độc đáo về hình thức, nội dung thông tin.
Đặc biệt là các giá trị về mối quan hệ giao thoa và tiếp xúc văn hóa xã hội của đất nước Việt Nam với các quốc gia trong khu vực Đông Á.
Mới đây vào ngày 8 tháng 5 năm 2024, tại kỳ họp thứ 10 của Ủy ban Ký ức Thế giới UNESCO khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Diễn ra ở thành phố Ulaanbaatar, Mông Cổ. Những bản đúc nổi trên 9 đỉnh đồng ở Hoàng cung Huế của Việt Nam.
Chính thức được ghi danh vào danh mục di sản tư liệu khu vực châu Á Thái Bình Dương của UNESCO.
Những bản đúc nổi trên chín đỉnh đồng ở Hoàng cung Huế.
Hiện là dương bản duy nhất còn đảm bảo tính nguyên vẹn, là nhân chứng lịch sử chứng kiến sự thăng trầm của một triều đại.
Cửu đỉnh Hoàng cung Huế do vua Minh Mệnh hay vua Minh Mạng ra lệnh đúc vào năm 1835 và hoàn thành vào năm 1837.
Được đặt trước sân Thế Tổ Miếu ngay từ khi ra đời cho đến hiện nay.
Vua Minh Mệnh cho đúc cửu đỉnh nhằm biểu thị sự trường tồn của triều đại, sự giàu đẹp và thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của đất nước Việt Nam.
Cả 9 chiếc đỉnh đều có hình dáng giống nhau, bầu tròn, cổ thắt, miệng loe.
Trên miệng có hai quai, dưới bầu có ba chân. Mỗi chiếc đỉnh cao từ 2,3 đến 2,5 mét.
Thiết kế quai và chân riêng biệt. Trọng lượng mỗi đỉnh từ 3.200 đến hơn 4.300 kg.
Trên thân đỉnh có các dòng ghi chú bằng chữ Hán về niên đại, trọng lượng và tên đỉnh.
Kèm hình tượng chạm nổi núi sông, văn vật nước Đại Nam thế kỷ 19.
Trải qua gần 200 năm, qua bao cuộc chiến tranh tàn khốc, song đến nay cửu đỉnh vẫn còn nguyên vẹn như ban đầu.
Đây là những bản nguyên gốc và cũng là bản duy nhất.
Từ khi được hình thành đến nay, cửu đỉnh chưa từng được sửa chữa dù chỉ là một chi tiết nhỏ.
Vì vậy chúng có giá trị độc bản và không thể thay thế.
Cửu đỉnh không chỉ là hình trang trí đơn thuần mà thực sự là một bộ cẩm nang có minh họa.
Và chú thích đầu tiên của nước ta về sự đa dạng sinh học.
Trong số 162 họa tiết đúc nổi trên các đỉnh đồng ấy, có tới 90 hình ảnh là vì các loài động thực vật đặc trưng của Việt Nam.
Các họa tiết này đều thể hiện một cách sống động các loài động thực vật.
Nhiều chỗ chạm khắc khá chi tiết những đặc điểm nổi bật của các loài.
Các hình ảnh trên cửu đỉnh vừa mang tính cung đình lại vừa mang đậm tính dân gian.
Gắn liền với đời sống của đại đa số người Việt.
Vì thế, ở đó người xem có thể thấy những hình ảnh quý phái như rồng, thuyền ngự, mặt trời, chim công, cây ngô đồng.
Và cũng có hình ảnh bình dị như cây lúa, cây trầu, cây mít, cây hành, cây nghệ, rau tía tô, con gà.
Cửu đỉnh Huế là một tác phẩm nghệ thuật đặc sắc, có giá trị cao về mặt văn hóa và lịch sử của dân tộc Việt Nam.
Chứa đựng những nội dung tư tưởng của một thời đại, tâm tư và ý niệm của con người về đất nước, về vũ trụ và thiên nhiên.
Năm 2012, Cửu Đỉnh đã được nhà nước công nhận bảo vật quốc gia.
Và đến nay chính thức được UNESCO vinh danh là di sản tư liệu của chương trình Ký ức Thế giới khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Đăng quang Miss World Việt Nam năm 2023, Huỳnh Trần Ý Như là đại diện Việt Nam tiếp theo ghi danh.
Cuộc thi nhan sắc lớn nhất thế giới Miss World lần thứ 72 sau Hoa hậu Huỳnh Nguyễn Mai Phương.
Hoa hậu Ý Nhi mới đây đã tung bộ ảnh mới trên trang cá nhân, nàng hậu diện thiết kế dạ hội thướt tha màu trắng tinh khôi.
Sau khi đăng quang, người đẹp đáng tiếc có những phát ngôn gây tranh cãi khiến phần lớn fan sắc đẹp Việt quay lưng.
Làn sóng phản đối lớn đến mức Ý Nhi không thể tiếp tục các hoạt động của một tân hoa hậu.
Người đẹp hiện đã chọn hướng đi du học tại trường Đại học Sydney, Úc.
Hiện tại cộng đồng nhan sắc Việt cũng đã có cái nhìn bao dung hơn với cô và mong Ý Nhi sẽ tập trung trau dồi kiến thức và kỹ năng sống, đáp ứng được kỳ vọng của công chúng.
Trong bộ ảnh mới nhất được Ý Nhi đăng trên trang cá nhân, nàng hậu diện trang phục dạ hội thiết tha, mềm mại màu trắng tinh, búi tóc cao.
Bộ ảnh nhận được khá nhiều lời khen của fan sắc đẹp Việt, cho rằng Hoa hậu Ý Nhi đang dần lấy lại được phong độ.
Trong một năm tới, hy vọng người đẹp sẽ còn thăng hạng về nhan sắc.
Tuy nhiên, cũng có một số ý kiến cho rằng bộ ảnh mang phong cách cũ kỹ và thiếu sự trẻ trung, khiến Ý Nhi bị già hơn so với tuổi đôi mươi.
Ý Nhi đang có lịch trình học tập và rèn luyện dày đặc.
Người đẹp phải training ứng xử với người hướng dẫn là các hoa hậu, á hậu và biên tập viên MC.
Bên cạnh đó, Ý Nhi cũng tự luyện tập catwalk và hình thể vào các ngày cuối tuần.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.